Thưa quý vị, cuộc chiến tại Ukraine sẽ không thể kết thúc nhanh chóng bằng một kịch bản lâu dài nên được chuẩn bị.
Đây là cảnh báo vừa được Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO đưa ra.
Theo Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg, hầu hết các cuộc chiến đều kéo dài hơn dự kiến ban đầu.
Vì vậy, thế giới cần phải chuẩn bị cho một kịch bản chiến sự kéo dài ở Ukraine.
Dù các bên đều mong muốn nhanh chóng đạt được hòa bình.
Ông Stoltenberg cũng nhấn mạnh nếu Kiev không ngừng các cuộc phản công hiện nay.
Thì lối thoát cho chiến tranh sẽ rất khó.
Giải pháp tốt nhất là cả Ukraine và Nga cùng hạ vũ khí để tiến tới đàm phán hòa bình.
Chiến sự tại Ukraine bùng nổ vào tháng 2 năm ngoái khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt tại đây.
Sau thời gian đầu chống đỡ, từ tháng 6 vừa qua, Kiev đã bắt đầu phát động phản công và kéo dài cho đến thời điểm này.